Liên quan tới vụ việc máy bay không người lái của Triều Tiên xâm nhập vào không phận Hàn Quốc.
Đáp lại động thái này, máy bay chiến đấu, trực thăng tấn công của Hàn Quốc đã xuất kích.
Để ngăn chặn những máy bay không người lái.
Trong khi người dân Hàn Quốc bày tỏ lo ngại về tình hình an ninh trong nước và khu vực.
Quân đội Hàn Quốc trước đó cho biết 5 UAV Triều Tiên được phát hiện vượt qua giới tuyến giữa hai nước sáng 26 tháng 12.
Hàn Quốc đã triển khai tiêm kích, trực thăng vũ trang và cường kích hạng nhẹ để ứng phó.
Trong đó một trực thăng khai hỏa 100 phát đạn pháo về phía UAV của Triều Tiên, nhưng không chiếc nào bị rơi.
Diễn biến này làm dấy lên câu hỏi về mạng lưới phòng không của Hàn Quốc.
Tôi tự hỏi điều gì sẽ xảy ra nếu những chiếc máy bay không người lái đó mang theo cả bom.
Rất có thể gây ra chiến tranh hoặc xung đột.
Chúng tôi đã chứng kiến một số cuộc tấn công sử dụng vũ khí hủy diệt hàng loạt.
Cũng như vũ khí hóa học do UAV thực hiện.
Vụ việc lần này phản ánh rõ điều tương tự cũng có thể xảy ra tại Hàn Quốc.
Quân đội Hàn Quốc đưa ra lời xin lỗi chính thức vì đã không hạ được bất kỳ thiết bị UAV nào từ phía Triều Tiên.
Trong tuyên bố đưa ra hôm qua, Tổng thống Hàn Quốc cho rằng quân đội Hàn Quốc cần sẵn sàng.
và tập trận chuyên sâu hơn để đối phó với các mối đe dọa từ máy bay không người lái của Triều Tiên.